Tỉnh Quảng Ngãi vừa ghi nhận tình trạng dịch tả lợn châu Phi mới xuất hiện trên địa bàn huyện miền núi Trà Bồng.
Và đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi đã xuất hiện 3 ổ dịch và tình trạng dịch bắt đầu lây lan lên cả miền núi.
Ổ dịch tả lợn châu Phi vừa phát hiện tại trang trại của hộ gia đình ở xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng.
Đã có 80 con lợn bị dịch và chết trong 2 ngày qua.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Ngãi ghi nhận đã có 3 ổ dịch tả lợn châu Phi với hơn 300 con mắc bệnh.
Ngay sau khi có kết quả xét nghiệm dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Cơ quan chức năng đã tiêu hủy toàn bộ số lợn chết và mắc bệnh, tiêu độc khử trùng môi trường vùng dịch.
Hướng dẫn người dân các biện pháp chăn nuôi an toàn, thường xuyên theo dõi, giám sát và báo cáo kịp thời theo quy định.